Ngày hôm nay 19 tháng 8, chương trình giao lưu toàn quốc các điển hình tiên tiến về học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2019 sẽ được tổ chức tại Hà Nội.
Trong số 12 gương mặt xuất sắc tiêu biểu, Nghệ An có một đại diện duy nhất được ví như là một nhà.
Thái học với đam mê nghiên cứu biên soạn, tổ chức dạy và học chữ Thái Lai Tay.
Sưu tầm, nghiên cứu về văn hóa, văn học dân tộc Thái.
Đó là ông Sầm Văn Bình, ngụ xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp.
Người đã nhiều năm gìn giữ và dạy lại các em nhỏ về việc học chữ Thái lai tay. Trước đây thì.
ông sầm văn bình ngụ xã châu quang huyện quỳ hợp người đã nhiều năm gìn giữ và dạy lại các em nhỏ về việc học chữ thái

Ông Sầm Văn Bình bắt đầu nghiên cứu chữ Thái là khi ông được mời tham gia chủ nhiệm câu lạc bộ chữ Thái ở Châu Cường.
Và đảm nhận công việc biên soạn tài liệu hướng dẫn và truyền dạy, phổ biến chữ Thái tại đây.
Ông đã thành công với dự án mở rộng mô hình dạy học chữ Thái hệ lai tay trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Được trao tặng giải xuất sắc trong cuộc thi sáng tạo khoa học công nghệ của tỉnh Nghệ An. Thì có thể thấy.